Công an huyện Mờ Đrắc, tỉnh Đắk Lắk cho biết đã khởi tố bắt tạm giam 9 đối tượng tham gia vụ phá rừng quy mô lớn.
Ở vùng giáp danh giữa hai tỉnh Đắk Lắk và Khánh Hòa.
Riêng đối tượng Nguyễn Phước Trường, 50 tuổi, trú tại thị xã Ninh Hòa đang bị ốm nên sau khi khởi tố bị can.
Cơ quan công an đã cho gia đình bảo lãnh tại ngoại để điều trị bệnh.
Trước đó vào ngày 12 tháng 12, lực lượng chức năng tỉnh Đắk Lắk tiến hành kiểm tra và bắt quả tang 10 đối tượng.
Đang tổ chức phá rừng tại địa phận xã Cư San, huyện Mơ Đrắc, vùng giáp danh với xã Ninh Tây, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Thu giữ tại hiện trường 12 lóng gỗ tròn, 67 hộp gỗ xẻ với tổng khối lượng gần 30 mét khối.
Hai xe máy cày độ chế, 5 máy cưa và lán trại mà các đối tượng dựng lên để ở khai thác gỗ.
Các đối tượng khai nhận cuối tháng 11 năm 2019, ông Nguyễn Phước Khánh, 40 tuổi.
Và 9 đối tượng khác cùng ở thị xã Ninh Hòa khai thác gỗ trái phép tại khu rừng trên.
Ngày 9 tháng 12, các đối tượng cưa hạ được 21 cây gỗ, trong đó có 12 cây ở khu vực rừng xã Cư San và 9 cây ở xã Ninh Tây.
Đến ngày 12 tháng 12, khi các đối tượng đang xẻ số gỗ trên thành hộp để vận chuyển ra ngoài thì bị công an bắt giữ.